Cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý gần 4.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước gần 3 tỷ đồng.
Cũng trong ngày hôm nay đã có 18 cuộc gọi và 8 tin nhắn của người dân phản ánh đến đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nội dung các cuộc gọi hầu hết phản ánh về tình trạng tự ý tăng giá vé, nhồi nhét khách, chạy quá tốc độ cho phép.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra xử lý triệt để nội dung các thông tin được phản ánh.